Ngày 19 tháng 9, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với Cục Phòng chống ma túy.
Và tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển bia Heineken có số lượng lớn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng bộ đội biên phòng kiểm tra xe ô tô tải do lái xe Lê Bá Trọng sinh năm 1971 điều khiển.
Phát hiện trên xe chở 300 két bia hiệu Heineken.
Tại cơ quan điều tra, Trọng khai nhận số bia Heineken trên được nhập từ Thái Lan về và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trọng chỉ trở thuê cho một số người không rõ danh tính đưa từ thị trấn Lao Bảo về thành phố Đông Hà bán kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.